Sở Quy hoạch Kiến trúc thành phố vừa đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đưa sân gôn Tân Sơn Nhất ra khỏi quy hoạch trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Khu đất hiện là sân golf Tân Sơn Nhất sẽ được dùng để xây nhà ga hàng hóa, nhà chứa máy bay và một phần cây xanh, hồ điều tiết.
Chính vì vậy nên Sở cập nhật thông tin này để trình Ủy ban nhân dân thành phố báo cáo các cơ quan chức năng về tình hình triển khai thực hiện quy hoạch sân golf trên địa bàn thành phố.
Theo quy hoạch cảng hàng không Tân Sơn Nhất, phần đất sân golf hiện tại được chỉ đạo ưu tiên triển khai đầu tư ngay hồ chứa nước và trạm bơm cưỡng bức.
Sở Quy hoạch Kiến trúc thành phố cũng đề xuất cơ quan chức năng bổ sung quy hoạch sân golf Cần Giờ với diện tích hơn 146 ha vào quy hoạch sân golf của thành phố Hồ Chí Minh.
Nếu được chấp thuận, sân golf Cần Giờ sẽ được đặt tại khu đô thị du lịch biển Cần Giờ, thuộc xã Long Hòa và thị trấn Cần Thạnh.
Theo quy hoạch 1/5.000 của khu đô thị du lịch biển Cần Giờ, diện tích này là công viên cây xanh và Thành phố Hồ Chí Minh có 3 sân golf, trong đó chỉ có sân golf Lâm Viên quận 9 đang hoạt động, sân golf Củ Chi và Bình Chánh đang trong quá trình đầu tư.